Trong chương trình. Mưa lũ còn diễn biến phức tạp từ Thanh Hóa đến Quảng Bình. Tô thắm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong thời bình. Trong phần tin quốc tế, Nga cấm quảng cáo chính trị trực tuyến trong thời gian bầu cử. Thái Lan dùng máy quét đối phó với nạn buôn lậu đường không. Thưa quý vị và các bạn, nhằm khắc phục hậu quả mưa lũ trên cả nước, đồng thời hỗ trợ người dân vùng lũ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định xuất cấp 1.000 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho nhân dân các địa phương vừa trải qua mưa lũ.
Trước những thiệt hại do mưa lũ gây ra đối với các tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Chiều ngày 6 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định xuất cấp cho mỗi tỉnh 1.000 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia.
Để hỗ trợ khẩn cấp cho nhân dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ trong những ngày vừa qua.
Thủ tướng cũng quyết định cử Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ thay mặt Thủ tướng vào các địa phương bị ảnh hưởng của mưa lũ.
Để thăm hỏi nhân dân và chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Vào trưa ngày 5 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có công thư để chia sẻ những khó khăn với đồng bào chiến sĩ.
và các lực lượng làm công tác phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn ở các tỉnh bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Đồng thời yêu cầu chính quyền các địa phương bảo đảm cuộc sống cho người dân vùng bị ngập lũ và bị chia cắt.
Không để người dân bị thiếu lương thực, thuốc men, đói rét, tổ chức vệ sinh môi trường.
Khôi phục sản xuất và cơ sở hạ tầng ngay sau khi lũ rút.
Theo dự báo thời tiết, trong 7 ngày tới, miền Trung bắt đầu bước vào mùa mưa và tình hình mưa lũ.
Sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp tại khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Trong khi đó thì Tây Nguyên và Đông Nam Bộ cần tăng cường đề phòng bọ xít muỗi gây hại cà phê và chè.
Thán thư, dẹp các loại gây hại hồ tiêu.
Trong 7 ngày tới trên Biển Đông ít có khả năng có bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Nhưng rãnh áp thấp đi ngang qua Bắc miền Trung nên vẫn gây thời tiết xấu ở khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có nơi mưa to, cần đề phòng rông lốc và gió giật mạnh từ giữa đến cuối tuần sau.
Lũ trên các sông ở khu vực này vẫn còn nguy hiểm.
Mức từ báo động 2 đến báo động 3.
Mực nước đầu nguồn sông Cửu Long được dự báo sẽ tiếp tục lên.
Sau đó lên nhanh theo đợt chiều cường rằm tháng 8 âm lịch.
Tình hình sâu bệnh gây hại cần tập trung chú ý theo dõi ở các tỉnh Tây Nguyên và miền Đông.
Là dày nâu và dày lưng trắng, bệnh lem lép hạt trên lúa hẻ thu, lúa mùa giai đoạn đòng trổ chín.
Là địa phương chịu ảnh hưởng từ mưa lũ, hàng ngàn hộ dân tỉnh Quảng Bình sống trong cảnh ngập lụt và chia cắt.
Ngành điện lực Quảng Bình đang dồn sức bố trí nhân lực, vật tư, phương tiện để nước rút đến đâu, kiểm tra khôi phục cấp điện đến đó cho người dân.
Đến thời điểm hiện tại thì công tác khắc phục đã gần như được hoàn tất.
Trong vài ngày tới, điện lực sẽ đóng điện 100% cho nhân dân để bà con yên tâm ổn định cuộc sống.
Huyện Minh Hóa là địa phương bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Ngay sau khi nước bắt đầu rút, người dân cũng khẩn trương dọn dẹp nhà cửa.
Với phương châm nước rút tới đâu dọn tới đó, cùng với nỗ lực khắc phục hậu quả lũ lụt của người dân.
Công ty điện lực Quảng Bình cũng đã huy động toàn bộ nhân lực để sửa chữa, khắc phục lưới điện phục vụ sinh hoạt sản xuất cho người dân sớm nhất.
Nói chung là điện đài thì chưa kiểm tra được, còn cũng như các bên điện lực, các anh thợ bên điện lực kiểm tra đấy.
Dùng để có điện khắc phục, có điện để cho phục vụ cho bà con để mà rửa ráy để sinh hoạt tạm thời đã. Theo thống kê, mưa lũ kéo dài đã làm ảnh hưởng đến 237 trạm biến áp bị mất điện, gây gián đoạn cung cấp điện cho gần 40.000 khách hàng trên toàn tỉnh.
Hiện nay vẫn còn gần 1.000 khách hàng tại vùng rốn lũ xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Và một số xã vẫn đang bị ngập sâu và chia cắt nên chưa thể đến kiểm tra sửa chữa được.
Thì công ty điện lực Quảng Bình luôn luôn ứng trực sẵn sàng 24/24.
Và sau khi những cái khu vực nào mà nước rút thì chúng tôi ngay lập tức triển khai quân đến tại cái địa điểm đó để thông báo an toàn cho người dân.
Và sau khi kiểm tra hệ thống lưới điện an toàn để khôi phục cấp điện trở lại cho nhân dân một cách sớm nhất.
Nhằm khắc hạn chế tối đa cái thiệt hại do mất điện gây ra đối với bà con nhân dân.
Đến sáng ngày 7 tháng 9, toàn tỉnh Quảng Bình vẫn còn 20 trạm biến áp với gần 2.500 khách hàng chưa đóng điện được.
Hiện ngành điện tỉnh Quảng Bình đang chỉ đạo các đơn vị khẩn trương xử lý sự cố điện do mưa lũ.
Khôi phục cấp điện cho khách hàng trong thời gian sớm nhất có thể để giúp người dân ổn định cuộc sống và phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua, lực lượng vũ trang trên địa bàn các tỉnh miền Trung đã nỗ lực sát cánh.
Đồng hành cùng với nhân dân ứng phó với thiên tai lũ lụt.
Ngay sau khi nước lũ rút, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ tiếp tục hỗ trợ nhân dân dọn dẹp, sửa chữa nhà ở, thu hoạch mùa màng.
Những việc làm thiết thực này đã tô thắm thêm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong thời bình.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Trong đợt lũ vừa qua, huyện Hương Khê có trên 3.000 hộ dân bị ngập lụt, trong đó có trên 2.000 hộ dân bị ngập sâu trên 1 mét.
Tại điểm trường mầm non xã Hà Linh, gần 50 cán bộ chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện Hương Khê và Trung đoàn 845.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hà Tĩnh đang tập trung dọn dẹp bùn đất, vệ sinh.
Các trang thiết bị phục vụ học tập, phấn đấu sớm nhất cho các em được đến trường. Tôi thấy là cũng ấm lòng là khi được các đồng.
Chí chiến sĩ đến giúp là nhân dân cũng như nhà trường. Nhà trường rất cảm ơn các đồng chí. Không những là trong tình hình là khắc phục bão lụt mà trong thời gian phòng chống bão lụt thì các cơ quan Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, rồi là công an tỉnh và các lực lượng công an quân sự trên địa bàn là rất quan tâm, đặc biệt là quyết liệt trong cái việc là phòng chống.
Thiên tai trong cái quá trình triển khai để cho người dân đảm bảo an toàn tính mạng cho đến thời điểm hiện nay thì không thiệt hại về tính mạng về người.
Trong đợt lũ này, địa bàn xã Hồng Lộc, huyện Lộc Hà đã có 230 trên 450 hectare lúa bị ngập lụt.
Do nước ngập sâu, lúa bị gãy đổ và hư hỏng nhiều nên việc đưa các phương tiện máy móc vào thu hoạch là điều không thể.
Những việc làm ý nghĩa của cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh trong thời gian qua được chính quyền và nhân dân địa phương ghi nhận, đánh giá cao.
Các anh đã để lại dấu ấn tốt đẹp trong lòng dân, xứng đáng với tên gọi Bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ đổi mới. Trong phần tiếp theo.
Phố Đà Nẵng có thể tận dụng được nguồn tri thức, tài chính và khả năng huy động nguồn lực tổng hợp của Ngân hàng Thế giới để giải quyết các vấn đề tại một đô thị có tốc độ phát triển bậc nhất miền Trung. Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã chính thức triển khai ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong chẩn đoán và điều trị đột quỵ.
Đây là bệnh viện đầu tiên ở khu vực phía Bắc triển khai ứng dụng công nghệ tiên tiến này.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ vừa tiếp nhận trường hợp bệnh nhân 62 tuổi bất ngờ bị mất ý thức, méo miệng, chân tay không cử động được, tiên lượng lúc nhập viện khá xấu.
Sau khi áp dụng phần mềm chẩn đoán, điều trị đột quỵ bằng trí tuệ nhân tạo, chỉ sau 2 phút, bác sĩ đã đánh giá được vùng não bị tổn thương và đưa ra chỉ định điều trị.
Đến nay bệnh nhân đã tỉnh táo và dần hồi phục.
Chúng tôi đã áp dụng và đã triển khai được rất nhiều bệnh nhân, trên rất nhiều bệnh nhân đột quỵ dựa trên cái phần mềm Rapid này.
Nó sẽ đánh giá được và định lượng được cái tổn thương của não và chính xác được là vùng não nào bị tổn thương và thể tích não bị tổn thương.
Và những cái vùng não mà cần phải cứu trong khi mà bị đột quỵ.
Dựa vào phần mềm này thì chúng tôi có cái bằng chứng chính xác và bằng chứng thuyết phục để chúng tôi có chỉ định điều trị tái thông mạch máu não cho người bệnh hay là không.
Với phương pháp truyền thống, bệnh nhân bị đột quỵ cần cấp cứu trong khoảng thời gian từ 4 đến 6 giờ sau khi khởi phát các triệu chứng đột quỵ.
Việc áp dụng trí tuệ nhân tạo Rapid sẽ kéo dài thời gian vàng điều trị cho người bị đột quỵ não đến 24 giờ.
Kể từ khi có dấu hiệu đầu tiên, tăng hơn 18 giờ so với phương pháp điều trị thông thường.
Nếu áp dụng Rapid thì ngoài cái khung giờ trong 6 giờ vàng, 6 giờ đầu là chúng ta có thể làm can thiệp được, có thể tiêu huyết khối được.
Thì chúng ta có thể mở rộng được cái thời gian cứu bệnh nhân lên tận 24 giờ.
Như vậy thì người bệnh đã có thêm rất nhiều cơ hội để có thể được cứu sống.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ là một trong những đơn vị đầu tiên tại Việt Nam triển khai phần mềm Rapid.
Sau gần 3 tháng đưa vào hoạt động, ứng dụng công nghệ Rapid trong quá trình điều trị đột quỵ não đã mang đến hiệu quả điều trị khả quan cho nhiều bệnh nhân tại Phú Thọ.
Mới đây tại tỉnh Hà Nam, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 phối hợp với Sở Y tế Hà Nam tổ chức ký kết hợp tác và hội thảo khoa học.
Tại buổi ký kết hợp tác, hai bên thống nhất ký chương trình khung hợp tác chuyên môn gồm các nội dung về đào tạo phát triển kỹ thuật.
Chuyển tuyến chuyên môn, nghiên cứu khoa học.
Theo đó, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 sẵn sàng tiếp nhận đào tạo, chuyển giao kỹ thuật cho các kíp chuyên môn theo đề nghị từ phía Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Hai bên cũng thiết lập và duy trì kênh thông tin hội chẩn từ xa, hỗ trợ trong chẩn đoán và điều trị bệnh nhân.
Với những nội dung ký kết thiết thực sẽ giúp cho các cơ sở khám chữa bệnh của tỉnh Hà Nam có điều kiện nâng cao năng lực chuyên môn về khám chữa bệnh.
Làm chủ được những kỹ thuật tiên tiến nhất, góp phần hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân ở địa phương.
Tối qua, Tập đoàn Vận tải Công nghệ B Group đã tổ chức hoạt động Ngày hội gia đình nhân dịp Tết Trung thu năm nay.
Chương trình được tổ chức tại cả Hà Nội và Sài Gòn.
Đây là một hoạt động lớn thể hiện văn hóa doanh nghiệp mà Be Group đang nỗ lực xây dựng và khẳng định thương hiệu của mình.
Tại Hà Nội, chương trình được tổ chức tại công viên Yên Sở.
Với sự có mặt của tất cả các gia đình tài xế của Be Group đang làm việc cho đơn vị khu vực miền Bắc.
Chương trình diễn ra với nhiều hoạt động vui chơi ngoài trời.
Chương trình là sự tri ân của Be Group với nhân viên và gia đình đối với những đóng góp của họ cho công ty thời gian qua.
Thì cái hoạt động này nói chung là tạo điều kiện cho tất cả anh em lái xe và đồng nghiệp gắn bó với công ty.
Hai nữa là về vấn đề coi như là lái xe.
Công ty cũng.
Rất là hỗ trợ tất cả về mọi mặt.
Con thấy rất vui ạ. Con muốn chuyến du lịch ạ.
Tôi thấy hôm nay công ty tổ chức này thì tôi thấy nó cũng là một cái quan tâm đến đời sống tinh thần, trước tiên là tài xế xong đến gia đình thì nó cũng là một cái điều rất là vui.
Để đem lại không khí ấm áp đêm hội Trung thu, chương trình nhạc kịch và các chương trình ca nhạc cũng đã được thực hiện công phu.
Bên cạnh đó, nhân dịp này, tập đoàn còn trao những suất học bổng có giá trị cho con em tài xế Be Group.
Và bốc thăm.
Chuyến du lịch miễn phí dành cho gia đình may mắn.
Chương trình Ngày hội gia đình là một trong những hoạt động được Be Group chú trọng và thể hiện nền móng văn hóa doanh nghiệp mà Be Group định hình và xây dựng trong quá trình phát triển của mình.
Thưa quý vị và các bạn, thôn Giang Bằng, xã Sùng Đô, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái nằm ở độ cao gần 1.700 mét so với mực nước biển.
Nơi đây có những cây chè san tuyết cổ thụ hàng trăm năm tuổi với sản phẩm chè chất lượng, thơm ngon không thua kém.
Gì so với chè san tuyết ở Suối Giàng. Với giá trị văn hóa lịch sử và giá trị kinh tế cao, huyện Văn Chấn đang đặc biệt quan tâm phát triển các diện tích chè san tuyết.
Diện tích hơn 1 hectare chè san tuyết cổ thụ có tuổi đời từ 200 đến 300 năm này là nguồn thu nhập chính của bốn thế hệ gia đình ông Giàng A Trang, dân tộc Mông, thôn Giàng Pằng, xã Sùng Đô.
Mỗi năm, ba vụ chè gia đình ông thu về gần 2 tấn chè búp tươi với giá bán bình quân từ 20.000 đồng một kg chè búp tươi.
Đã mang lại nguồn thu nhập 30 triệu đồng.

đã mang lại nguồn thu nhập ba mươi triệu đồng một kg trè búp tươi với giá bán bình quân từ hai mươi đồng một kg trè búp tươi với giá bán bình quân từ hai mươi đồng một kg trè búp tươi với giá bán bình quân từ hai mươi đồng một kg trè búp tươi

Trọng tổ chức Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Phú Yên.
Lần thứ ba năm 2019, dự đại hội có 250 đại biểu chính thức đại diện cho hơn 58.000 đồng bào các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Phú Yên. Là tỉnh thuộc vùng duyên hải Nam Trung Bộ, Phú Yên có 31 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Phần lớn là đồng bào dân tộc Ba Na, Ê Đê, Trăm Hờ Roi, tập trung chủ yếu ở ba huyện miền núi là Đồng Xuân, Sơn Hòa và Sông Hinh.
Đến nay, 100% xã miền núi của tỉnh Phú Yên đã có đầy đủ các công trình điện, đường, trường, trạm y tế.
Chất lượng giáo dục vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi được nâng lên.
Quy mô trường lớp, các bậc học vùng đồng bào dân tộc thiểu số ngày càng mở rộng.
Công tác bảo tồn phát huy giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc được quan tâm.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ đã tặng bằng khen cho hai tập thể là nhân dân xã Xuân Lãnh, huyện miền núi Đồng Xuân.
Và nhân dân buôn Quang Dù, xã Đức Bình Tây, huyện miền núi Sông Hinh.
Vì đã có thành tích trong xây dựng phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số từ năm 2014 đến năm 2019.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày 7 tháng 9, tại khu đền tháp Mỹ Sơn, huyện Duy Xuyên, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức triển lãm mỹ thuật với chủ đề Di sản văn hóa.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ chương trình lễ kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An, khu đền tháp Mỹ Sơn.
Được tổ chức UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
10 năm Cù Lao Chàm Hội An được công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Triển lãm mỹ thuật với chủ đề Di sản văn hóa được tổ chức từ ngày 7 tháng 9 đến hết ngày 15 tháng.
Theo ban tổ chức, sau 5 tháng phát động, đã có 170 tác phẩm hội họa và điêu khắc của 81 tác giả đến từ nhiều tỉnh thành phố.
Như Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng tham dự.
Qua xét chọn, ban tổ chức đã chọn 100 tác phẩm có chất lượng nghệ thuật cao để giới thiệu trưng bày tại triển lãm.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao 9 giải thưởng cho những tác phẩm xuất sắc nhất.
Gồm một giải A, hai giải B, ba giải C và ba giải khuyến khích cho các họa sĩ, nhà điêu khắc.
Giải A thuộc về tác phẩm Đêm hội bằng chất liệu sơn mài truyền thống của họa sĩ Lê Đình Trinh.
Vừa qua tại Hà Nội, Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Gia Lai.
Tổ chức chương trình Trung thu 2019 sắc màu văn hóa Gia Lai.
Chương trình giới thiệu đến công chúng những đặc trưng văn hóa của Gia Lai thông qua hoạt động văn hóa nghệ thuật và ẩm thực.
Chương trình giới thiệu đến công chúng những hoạt động trình diễn cồng chiêng, múa hát dân gian, chơi nhạc cụ truyền thống.
Đan gùi, tạc tượng, dệt thổ cẩm của người Ba Na, Gia Rai, cùng những hương vị ẩm thực của núi rừng Tây Nguyên.
Ngoài ra các em thiếu nhi còn được xem những màn múa lân sôi động, được tham gia trải nghiệm.
Trò chuyện với nghệ nhân về ý nghĩa mâm cỗ truyền thống và cách bày cỗ trong dịp Tết Trông Trăng.
Đến với chương trình, các em thiếu nhi và gia đình cũng có những trải nghiệm thú vị với các hoạt động trong dịp Tết Trung thu cổ truyền.
Đồng thời đây cũng là dịp để du khách khám phá những nét văn hóa truyền thống của tỉnh Gia Lai ngay tại thủ đô Hà Nội.
Tối ngày 6 tháng 9 tại phố Bích Hoa Phùng Hưng, UBND quận Hoàn Kiếm Hà Nội đã khai mạc các hoạt động văn hóa Tết Trung thu 2000.
Chương trình được tổ chức nhằm mục đích bảo tồn, quảng bá các giá trị văn hóa truyền thống.
Đem đến cho các em nhỏ một không gian vui chơi bổ ích và hiểu các giá trị văn hóa truyền thống.
Thúc đẩy phát triển du lịch, quảng bá hình ảnh khu phố cổ Hà Nội nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung.
Sau lễ khai mạc, một loạt các hoạt động văn hóa Tết Trung thu truyền thống được diễn ra tại các điểm di tích trong khu phố cổ Hà Nội.
Cụ thể tại điểm di tích Đình Kim Ngân, số 42 44 Hàng Bạc sẽ giới thiệu không gian Tết Trung thu truyền thống.
Nghệ nhân trình diễn và hướng dẫn cách làm đồ chơi dân gian, các loại đèn ông sao, ông tiến sĩ, ông đánh gậy, nghệ thuật tò he.
Tại ngôi nhà di sản số 87 Mã Mây, giới thiệu không gian Tết Trung thu truyền thống của gia đình Hà Nội.
Hoạt động hướng dẫn cách làm đồ chơi truyền thống như vẽ mặt nạ, vẽ đèn tre, làm bưu thiếp vẽ trên dây gió tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội.
Ngoài ra còn có các chương trình biểu diễn nghệ thuật truyền thống tại một số di tích trong khu phố cổ.
Các hoạt động diễn ra đến hết ngày 13 tháng 9.
Nhân dịp Tết Trung thu 2019, Liên đoàn Siếc Việt Nam đã ra mắt vở diễn mới mang tên Phù thủy đại chiến.
Đây là lần đầu tiên Liên đoàn Siếc Việt Nam xây dựng vở diễn kết hợp giữa nghệ thuật siếc và ảo thuật với quy mô lớn, biểu diễn xuyên suốt chương trình.
Vở diễn có thời lượng 90 phút và gồm ba cảnh: Xứ sở ánh sáng kỳ diệu, Cuộc chiến cam go và Khải hoàn chiến thắng.
Đặc biệt trong Phù thủy đại chiến, lần đầu tiên ra mắt.
Màn trình diễn mạo hiểm của nghệ sĩ Thu Hương với chú trăn khổng lồ trong bể nước.
Màn trình diễn đem đến sự ngạc nhiên và bất ngờ cho khán giả.
Tới dự chương trình, khán giả còn được cùng tương tác diễn với các nghệ sĩ qua các màn giao lưu của ảo thuật gia.
Và màn nhảy tập thể cùng các nhân vật tham gia trong chương trình trên sân khấu.
Chương trình có chủ đề, nội dung và thông điệp rõ ràng, có tính nhân văn và giáo dục đối với các em nhỏ.
Thưa quý vị, lễ hội Trung thu Bà Kể chào mừng Trung thu 2019 do Câu lạc bộ Nghệ thuật Cung Trăng tổ chức diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Với mong muốn giúp cho các em nhỏ thủ đô có cơ hội tìm hiểu và tự tay làm những món đồ chơi trung thu truyền thống.
8 giờ sáng, tại khu di tích Cổ Loa, Đông Anh, Hà Nội, đông đảo trẻ em và phụ huynh đã có mặt tham gia chương trình lễ hội Trung thu Bà Kể.
Chào Trung thu 2019 với tinh thần học truyền thống để hiểu truyền thống.
Chương trình Trung thu là sự kiện thường niên, tạo sân chơi thú vị bổ ích dành cho các em nhỏ thủ đô trong dịp Tết Trung thu truyền thống.
Thông qua chương trình, các em không chỉ được tìm hiểu, được tự tay sáng tạo đồ chơi truyền thống theo sở thích.
Mà còn giúp các em nhận thức được vai trò trách nhiệm của mình trong việc bảo tồn, phát huy những giá trị văn hóa truyền thống dân tộc, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Ngày 7 tháng 9 tại quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng đã diễn ra lễ hội chọi trâu truyền thống Đồ Sơn năm 2000.
Lễ hội đã thu hút hàng vạn người dân và du khách tham dự.
Tham dự lễ hội năm nay có 16 ông châu đến từ 7 phường Ngọc Xuyên, Minh Đức, Ngọc Hải, Bàng La, Hợp Đức, Vạn Hương và Vạn Sơn, mỗi phường hai châu.
Riêng phường Bằng La và Ngọc Hải, các đơn vị có trâu đoạt giải nhất và nhì hội chọi trâu năm 2018, mỗi phường thêm một ông trâu.
Qua các kháp đấu loại trực tiếp, các ông trâu đã cống hiến cho khán giả nhiều cảm xúc, hồi hộp, dâng trào.
Với các ngón đánh hiểm hóc, cài sừng, hổ lao để hạ gục đối phương, đầy căng thẳng, kịch tính và quyết liệt.
Chung cuộc, trâu số 7 của ông chủ trâu Bùi Xuân Khánh đến từ phường Bằng La đã xuất sắc giành giải nhất, đem vinh quang lần thứ hai về cho phường Bằng La.
Ngày 7 tháng 9, Liên hiệp Hội Khoa học và Kỹ thuật tỉnh Hải Dương phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ tổng kết trao giải thưởng cuộc thi sáng tạo thanh thiếu niên nhi đồng Hải Dương lần thứ 13 năm 2018-2019 và phát động cuộc thi lần thứ 14.
Cuộc thi sáng tạo thanh thiếu niên tỉnh Hải Dương lần thứ 13 thu hút được 124 giải pháp, trong đó 121 giải pháp được lựa chọn chia làm 4 lĩnh vực.
Lĩnh vực tin học điện tử, lĩnh vực đồ dùng học tập, lĩnh vực dụng cụ gia đình và đồ chơi trẻ em, lĩnh vực bảo vệ môi trường và phát triển kinh tế.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải nhất cho nhóm học sinh trường Trung học cơ sở Võ Thị Sáu, thành phố Hải Dương với đề tài Thiết bị bảo vệ đường biên giới.
Trao 5 giải nhì, 10 giải ba, 20 giải khuyến khích cho các đề tài của các tác giả, nhóm tác giả có tính sáng tạo, ứng dụng thực tiễn cao.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã phát động cuộc thi sáng tạo thanh thiếu niên tỉnh Hải Dương lần thứ 14 năm học 2019-2020.
Trong phần tin quốc tế, Nga cấm quảng cáo chính trị trực tuyến trong thời gian bầu cử.
Thái Lan dùng máy quét đối phó với nạn buôn lậu đường không.
Cơ quan giám sát truyền thông Nga vừa yêu cầu các trang mạng Facebook, Google, YouTube và Instagram áp dụng những biện pháp triệt để.
Không cho đăng các quảng cáo chính trị liên quan tới bầu cử Nga trên các nền tảng trực tuyến này trong thời gian từ ngày bảy đến ngày 8 tháng 9.
Nhà chức trách Nga tuyên bố việc không tuân thủ yêu cầu sẽ bị coi là can thiệp vào chủ quyền của Nga.
Trước đó, cơ quan trên đã yêu cầu các phương tiện truyền thông và các ứng cử viên ngừng mọi hoạt động tuyên truyền bầu cử trong ngày im lặng mùng 7 tháng 9 và ngày bầu cử mùng 8 tháng 9.
Theo đúng quy định luật pháp Nga.
Theo luật bầu cử Nga, hoạt động tranh cử diễn ra trong 28 ngày trước bầu cử và phải chấm dứt trước 0 giờ vào ngày ngay trước bầu cử, còn gọi là ngày im lặng.
Trong ngày 8 tháng 9, tại 85 khu vực của Nga, trong đó có thủ đô Moscow, sẽ diễn ra hơn 5.000 cuộc bầu cử các cấp, bao gồm hội đồng lập pháp, tỉnh trưởng.
Ngoài ra, tại một số địa phương sẽ bầu bổ sung thành viên Duma Quốc gia Nga.
Ngày 7 tháng 9, Nga và Ukraine đã tiến hành một cuộc trao đổi tù nhân quy mô lớn.
Đây là lần đầu tiên hai nước tiến hành trao đổi tù nhân trong 2 năm qua, một trong những động thái được đánh giá là mang tính xây dựng lòng tin và thúc đẩy đối thoại giữa hai bên.
Sáng 7 tháng 9, một đoàn cảnh sát đã hộ tống hai chiếc xe buýt chở 35 tù nhân người Ukraine rời một nhà tù ở Moscow hướng đến sân bay Vnukovo của thành phố này.
Theo một nguồn tin, 24 thủy thủ Ukraine bị Nga bắt giữ ở eo biển Kerch hồi năm ngoái cũng nằm trong số tù nhân được trả tự do.
Theo hãng tin Interfax, máy bay của chính phủ hai nước cũng đã có mặt tại các sân bay Vnukovo tại Nga và Kiev tại Ukraine để đón nhận các tù nhân này.
Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết tất cả các tù nhân.
Trong cuộc trao đổi này đã được chuyển đến các điểm được thỏa thuận trước 18 giờ tối mùng 6 tháng 9 theo giờ địa phương.
Song không đề cập con số chính xác những tù nhân trong cuộc trao đổi này.
Trung Quốc hiện đang phải đối mặt với tình trạng bùng phát dịch bệnh viêm gan C nghiêm trọng.
Tỷ lệ các ca nhiễm bệnh này ngày càng xuất hiện nhiều tại những khu vực nghèo của quốc gia này.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc.
Năm 2018, quốc gia này có tất cả 219.375 bệnh nhân được chẩn đoán mắc viêm gan C.
Tăng 43% so với năm 2007.
Còn trong nửa đầu năm 2019, quốc gia này tiếp tục ghi nhận thêm 21.419 trường hợp mắc viêm gan C mới và 14 trường hợp tử vong.
Khu vực nông thôn miền núi Trung Quốc là nơi có tỷ lệ mắc bệnh viêm gan C cao nhất cả nước.
Nguyên nhân được cho là do những nơi này có tỷ lệ người sử dụng ma túy khá cao.
Bên cạnh đó, điều kiện kinh tế khó khăn khiến người dân không đủ chi trả cho chi phí điều trị đắt đỏ.
Tôi mới được chuyển đến đây điều trị bởi bệnh của tôi đã khá nặng.
Tôi có vấn đề về gan và tim, tôi phải đến bệnh viện điều trị 2 tuần một lần.
Viêm gan C là một dạng truyền nhiễm có thể dẫn đến sơ gan, ung thư gan và tử vong sớm nếu không được điều trị kịp thời.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái, chào tạm biệt.